Trong 30 ngày qua, Việt Nam chưa có ca nhiễm mới trong cộng đồng, các hoạt động đã trở lại gần như bình thường.
Tuy nhiên, người Việt Nam ở nước ngoài về nước có nhiều ca dương tính, đã đẩy con số dương tính tại Việt Nam lên cao.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để tiếp tục có những biện pháp ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài vào Việt Nam.
Việt Nam đã ghi nhận thêm 8 trường hợp khỏi bệnh ngày 14 tháng 5 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Trong đó có một bệnh nhân dương tính lại là bệnh nhân số 50.
Bệnh nhân số 91 vẫn đang trong tình trạng nguy kịch, tổn thương phổi ở mức độ lớn và có chỉ định ghép phổi.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia khởi động chương trình tìm nguồn cho tạng đủ điều kiện ghép.
Và chuẩn bị đầy đủ điều kiện để ghép.
Tuy trong 30 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận trường hợp mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng hiện nay rất thấp nhưng vẫn còn tiềm ẩn.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường ở nhiều quốc gia trong khu vực và trên thế giới.
Nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam trong thời gian tới cũng gia tăng do mở dần các đường bay quốc tế.
Chuyến bay đón công dân Việt Nam về nước, yêu cầu nhập cảnh cho các nhà đầu tư.
Chuyên gia kỹ thuật cao từ các quốc gia, vùng lãnh thổ có dịch nhập cảnh vào Việt Nam.
Đặc biệt rất khó kiểm soát triệt để được người dân qua lại biên giới đường bộ thông qua đường mòn, lối mở.
Nên luôn thường trực nguy cơ dịch bệnh xâm nhập và lây nhiễm cho cộng đồng trong thời gian tới.
Do vậy tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị bàn về người Việt Nam ở nước ngoài về nước.